Thưa quý vị, từ thông tin của quần chúng nhân dân, Công an thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ vừa kiểm tra và phát hiện bắt giữ một đôi nam nữ đang có hành vi sử dụng trái phép chất ma túy, thu giữ 0,659 gam ma túy đá.
Tại phòng 105, nhà nghỉ 026 thuộc phố Cầu Đất, thị trấn Thanh Sơn, huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ, cơ quan công an thu giữ một bộ dụng cụ sử dụng ma túy đá và 4 gói ni lông có chứa chất rắn dạng tinh thể màu trắng.
Trong đó có một gói đã sử dụng nghi là ma túy đá. Hai đối tượng có mặt trong phòng nghỉ là Nguyễn Đức Anh sinh năm 1998 và Hán Thị Hảo sinh năm 2004 đều trú tỉnh Phú Thọ.
Nguyễn Đức Anh khai nhận 4 gói tinh thể màu trắng, trong đó có một gói sử dụng đã đó chính là ma túy đá. Anh đã mang số ma túy trên cùng bộ dụng cụ để sử dụng với Thảo và một số đối tượng, đó là tên Hoan, sinh năm 1997, hiện đang bỏ trốn.
Cơ quan công an đã tạm giữ một số tăng vật trên cùng một xe máy, hai điện thoại.
Tiến hành trưng cầu giám định ba gói ni lông thu giữ của Nguyễn Đức Anh cho kết quả là ma túy đá với khối lượng 0,659 gram.